Dù chưa có thông báo chính thức về thời gian đón học sinh trở lại trường, nhưng nhiều trường học trên khắp cả nước đã triển khai chuẩn bị cơ sở vật chất, trang thiết bị, y tế, sẵn sàng đón học sinh trở lại lớp học.
Đa số các trường đều khẳng định trường học đã sẵn sàng, chỉ chờ lệnh mở cửa.
Tuy nhiên, khi dịch bệnh vẫn còn diễn biến khó lường, các bậc phụ huynh đều quan ngại vấn đề an toàn của con em mình trước COVID-19 cũng như trước nguy cơ các bệnh truyền nhiễm khác.
Sau đây là tư vấn của thầy thuốc ưu tú, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Tiến Dũng, nguyên trưởng khoa nhi, Bệnh viện Bạch Mai để giúp trẻ có một kỳ học an toàn và khỏe mạnh.
thầy thuốc yêu tú phò giáo sư tiến sĩ nguyễn tiến dũng nguyên trưởng khoa nhi bệnh viện bạch mai để giúp trẻ có một kỳ học an toàn và khỏe mạnh